Bác sĩ có thể cho biết là tình trạng đa nang buồng trứng là gì?
Và tỷ lệ người mắc hội chứng này thì có biểu hiện như thế nào?
Đa nang buồng trứng là cái tình trạng là trong cái buồng trứng người phụ nữ có rất là nhiều nang.
Và vấn đề đa nang buồng trứng thì nó có thể liên quan đến nhiều những cái rối loạn chuyển hóa trong cơ thể.
Và trong đó có hay gặp nhất là rối loạn liên quan đến rối loạn chuyển hóa đường, chuyển hóa chất béo.
Đối với trường hợp buồng trứng đa nang thì nó làm cho người phụ nữ.
Không có những cái nang trứng phóng noãn thường xuyên hàng tháng.
Và cái kết quả cuối cùng là dẫn đến người phụ nữ sẽ khó khăn trong vấn đề có con.
Tuy nhiên không phải tất cả mọi trường hợp buồng trứng đa nang đều khó khăn trong vấn đề có con.
Mà trong những cái số người phụ nữ buồng trứng đa nang đó chỉ có khoảng 30% là bị vô sinh hiếm muộn.
Còn lại 70% vẫn có khả năng có thai tự nhiên.
Tuy nhiên thì ngoài ra cái buồng trứng đa nang thì nó còn ngoài vấn đề ảnh hưởng đến cái sức khỏe sinh sản ra.
Thì buồng trứng đa nang còn ảnh hưởng đến tăng một số những cái nguyên nhân về bệnh lý chuyển hóa khác trong cơ thể người phụ nữ.
Thưa bác sĩ thì đa nang buồng trứng có thể gây vô sinh hay không?
Thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về nguyên nhân này.
Buồng trứng đa nang là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây ra vô sinh hiếm muộn ở người phụ nữ.
Bình thường thì mỗi chu kỳ kinh của người phụ nữ sẽ có một cái nang trứng nó phát triển trội lên ở giữa chu kỳ.
Sau đó thì nang trứng đó sẽ rụng và được thụ tinh với tinh trùng.
Nếu như mà được thụ tinh với tinh trùng thì sẽ tạo thành thai và có thai.
Trong trường hợp nếu như mà nang trứng rụng nhưng không được thụ tinh tinh trùng thì sau đó người phụ nữ sẽ ra kinh.
Tuy nhiên, đối với buồng trứng đa nang thì thường trong cái chu kỳ kinh của người phụ nữ sẽ không có nang trứng phát triển.
Và khi đó thì thứ nhất sẽ làm cho người phụ nữ khó khăn trong vấn đề có con.
Và cái thứ hai nữa, nó sẽ gây ra một cái triệu chứng mà khá thường gặp ở buồng trứng đa nang.
Đó là kinh nguyệt của họ thường bị kéo dài.
Ở những người được xác định là vô sinh do yếu tố đa nang buồng trứng thì các bác sĩ sẽ phải chỉ định điều trị như thế nào?
Và cái việc mà vô sinh do yếu tố đa nang buồng trứng thì ảnh hưởng tới khả năng sinh sản ra sao?
Đối với buồng trứng đa nang thì ngoài vấn đề gây ra vô sinh thì nó cũng gây ra vấn đề nhiều những rối loạn chuyển hóa khác trong cơ thể.
Do đó thì những cái bước đầu tiên quan trọng là phải xác định xem người phụ nữ đó có những cái rối loạn về chuyển hóa hay không.
Đặc biệt là chuyển hóa đường.
Trong trường hợp nếu như có những cái rối loạn chuyển hóa thì mình phải điều chỉnh về cái rối loạn chuyển hóa trước.
Thế nên về cái bước điều trị đầu tiên đối với buồng trứng đa nang mà kèm theo rối loạn chuyển hóa hay kèm theo béo phì.
Thì cái phương pháp đầu tiên là sẽ phải là về thay đổi lối sống.
Phải có một lối sống lành mạnh và điều chỉnh được cái rối loạn chuyển hóa đó.
Một số trường hợp sau khi điều trị những cái trường hợp béo phì hoặc là điều trị rối loạn chuyển hóa.
Thì bệnh nhân hoàn toàn có khả năng có thai tự nhiên.
Và đến bước thứ hai, trong trường hợp mà điều chỉnh lối sống thì không được.
Thì sẽ có thể sẽ phải sử dụng những cái thuốc kích trứng.
Những thuốc kích trứng đơn giản như uống, đường uống hoặc là những thuốc kích trứng liều cao đường tiêm.
Sau khi mà sử dụng thuốc kích trứng không được thì phương án tiếp theo sẽ là sử dụng biện pháp hỗ trợ sinh sản.
Đầu tiên sẽ là phương pháp bơm IUI, là phương pháp bơm tinh trùng vào buồng tử cung.
Và đến phương pháp cuối cùng sẽ phải là thực hiện thụ tinh trong ống nghiệm.
Đối với trường hợp mà buồng trứng đa nang thì có một cái tin vui cho các bạn.
Buồng trứng đa nang, tức là những trường hợp này thì cái điều trị thụ tinh trong ống nghiệm thì mang lại cái kết quả rất là tốt.
Trong tất cả các nguyên nhân gây vô sinh thì buồng trứng đa nang là cái nguyên nhân cho cái kết quả điều trị vô sinh hiếm muộn là cao nhất.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
IVF Tâm Anh quy tụ đội ngũ y bác sĩ chuyên gia giỏi, nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực vô sinh hiếm muộn.
Tay nghề cao cùng với trang thiết bị tối tân có thể thực hiện thành công nhiều kỹ thuật hiện đại.
Giúp vợ chồng hiếm muộn hoàn thành giấc mơ làm cha mẹ.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện đang dẫn đầu cả nước về tỷ lệ IVF thành công.
Điều trị hiệu quả các bệnh lý vô sinh nam nữ như phụ nữ bị buồng trứng đa nang.
Người có dự trữ buồng trứng thấp, lớn tuổi, đi kèm nhiều bệnh lý, mong con nhiều năm, thất bại chuyển phôi nhiều lần.
Được chỉ định xin trứng, xin tinh trùng, mang thai hộ ở các trung tâm trước đó.
Đặc biệt, mỗi khách hàng đến thăm khám và điều trị tại Trung tâm Hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ được xây dựng phác đồ điều trị riêng, phù hợp với thể trạng cũng như từng vấn đề điều trị của khách hàng.
Những nội dung vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên An.